Tối ngày hôm qua 17 tháng 11, đồng chí Phạm Bình Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Cùng lãnh đạo Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và tỉnh Nam Định đã dự chung vui ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc.
Với nhân dân ở khu dân cư Hòa Vượng, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.
Phó Thủ tướng Phạm Bình Minh nhấn mạnh, Ngày hội đại đoàn kết toàn dân tộc là hoạt động thiết thực.
Nhằm khơi dậy, phát huy sức mạnh đại đoàn kết toàn dân, góp phần thực hiện thắng lợi các nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội.
Phó Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền địa phương, mặt trận Tổ quốc các cấp, các tổ chức đoàn thể.
Nhân dân khu dân cư Hòa Vượng nói riêng, tỉnh Nam Định nói chung, cần tăng cường sức mạnh đại đoàn kết.
Hoàn thành tốt các nhiệm vụ chính trị, kinh tế, văn hóa xã hội, nâng cao chất lượng các cuộc vận động.
Phong trào thi đua yêu nước, đẩy mạnh tập hợp quần chúng, tạo sự đồng thuận ngày càng cao trong nhân dân.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng đã tặng quà cho 10 hộ nghèo, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tặng quà cho 5 gia đình chính sách.
Có hoàn cảnh khó khăn tại khu dân cư Hòa Vượng, phường Lộc Vượng, thành phố Nam Định.